Trở lại với diễn biến của trận đấu giữa Espanyol và Sevilla, dù phải làm khách nhưng đoàn quân huấn luyện viên Vincenzo Montella cũng chỉ mất có 15 phút để đưa được bóng vào lưới của đội chủ nhà.
Trước khi một khép lại, đội bóng áo đỏ nhân đôi cách biệt sau cú sút vô cùng quyết đoán của Pablo Sarabia ở phút thứ 34.
Sau giờ nghỉ, đội chủ nhà đẩy cao đội hình hòng tìm kiếm bàn gỡ, nhưng những cố gắng của họ không được đền đáp khi không có bàn thắng nào được ghi.
Trong khi đó, Sevilla có bàn ấn định chiến thắng 3-0 ở phút 90.
Do công của Muriel. Với 3 điểm có được ở trận này, Sevilla hiện đang có 32 điểm.
Bây giờ sẽ là những thông tin của vòng 3 nội dung đơn nam giải quần vợt Úc mở rộng 2019.
Được đánh giá cao hơn so với đối thủ đồng trang lứa là Hyeon Chung, nhưng Alexander Zverev lại gây thất vọng.
Và sớm phải nói lời chia tay với Úc mở rộng năm nay từ vòng 3.
Nhập cuộc tự tin, song Zverev phải khá chật vật mới giành chiến thắng 7-5 trong set đấu đầu tiên.
Dù để chung gỡ hòa 1-1 nhờ chiến thắng 7-3 trong loạt tie break ở set 2.
Nhưng tài năng trẻ người Đức nhanh chóng lấy lại lợi thế với thế trận áp đảo trong set 3 để thắng dễ 6-2.
Dẫu vậy, hạt giống số 4 lại không thể duy trì được phong độ ổn định.
Sau khi bị đối thủ người Hàn Quốc đánh bại ở set 4, Zverev đã mất bình tĩnh và liên tiếp đánh bóng hỏng.
Trong một pha thuận tay giúp lưới ở set 5.
Tay vợt 21 tuổi tức giận đã đập và đạp gãy vợt.
Đánh mất break bản lề, Zverev buông xuôi và nhận thất bại 0-6 trong set đấu quyết định.
Được đánh giá là tài năng trẻ sáng giá nhất của làng quần vợt đương đại.
Nhưng Alexander Zverev vẫn thiếu không ít yếu tố để vươn lên tới đẳng cấp của những người đàn anh trong nhóm Big Four.
Trái ngược với Zverev, Dominic Thiem lại có một trận đấu dễ dàng ở vòng này.
Đối đầu với Arian Mannarino, tay vợt người Áo chỉ mất có 3 set đấu để giành vé đi tiếp.
Tỷ số các set lần lượt là 6-4, 6-2 và 7-5 dành cho Thiêm.
Đối thủ tiếp theo của tay vợt số 5 thế giới sẽ là Sandgren.
Trong khi đó ở nội dung đơn nữ cũng tại vòng 3.
Simona Halep suýt chút nữa đã phải chia tay giải đấu năm nay ngay từ vòng 3.
Khi vất vả của vượt qua đối thủ hạng 50 thế giới người Mỹ Lauren Davis.
trận kịch chiến giữa hai tay vợt kéo dài đến ba giờ bốn mươi năm phút
và được ghi nhận là trận đấu
trận kịch chiến giữa hai tay vợt kéo dài đến ba giờ bốn mươi năm phút và được ghi nhận là trận đấu
Đơn nữ lâu nhất từ đầu giải cho đến giờ.
Set đấu thứ nhất, Davis ghi đến 19 điểm winner, trong khi Halep chỉ có được 8 điểm.
Và điều đó giúp cho tay vợt người Mỹ giành chiến thắng 6-4.
Tay vợt người Rumani ngay sau đó cũng chứng tỏ bản lĩnh thi đấu.
Khi thắng lại ở set 2 với tỷ số tương tự.
Set đấu quyết định là set đấu thử thách bản lĩnh của Halep nhiều nhất.
Khi đối thủ của cô với sức trẻ và sự bền bỉ đã không ngừng công kích Halep.
Đã có thời điểm, tay vợt người Rumani phải cứu liên tục ba nguy cơ.
Thua match point. Đó là thời điểm khi cô bị dẫn với điểm số 10-11 trong set đấu thứ ba.
Tuy nhiên, sự kiên cường và bản lĩnh đã giúp Halep trụ lại đến cuối cùng.
Trước khi khép lại trận đấu dài 3 giờ 44 phút với tỷ số thắng chung cuộc.
Trong khi đó, ở trận đấu diễn ra trước đó, hạt giống số 6 của giải Pliskova.
Đã vượt qua Sharapova với kết quả 2-0, tỷ số các set lần lượt là 7-6 và 7-5.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.